Phát biểu kết luận về tình hình kinh tế xã hội tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 5 vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu các bộ trưởng, trưởng ngành, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Phải quyết liệt vào việc đi sâu sát thực tế, nói đi đôi với làm, tập trung tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong lĩnh vực của mình phụ trách.
Nhấn mạnh việc đôn đốc giải quyết các vấn đề tồn tại gây hạn chế trong phát triển kinh tế của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu các lãnh đạo trực tiếp cần phải bao quát, đồn đốc và kiểm tra, đồng thời giải quyết ngay các công việc.
Thủ tướng yêu cầu cần phải tiếp tục cắt giảm thủ tục hành chính, bởi hiện mới chỉ có Bộ Công Thương.
Là cắt một cách thực chất, còn nhiều bộ tuyên bố cắt nhưng vẫn cứ theo.
Pháp luật rồi cắt chưa thực chất. Mình nói là cát không có cát đâu, để người ta kêu ca rất.
pháp luật rồi cắt chưa thực chất còn nhiều bộ tuyên bố cắt nhưng vẫn cứ thiếu
Về những tồn tại của Bộ Y tế, Thủ tướng giao cho Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng hướng dẫn chỉ đạo Bộ Xây dựng.
Thực hiện đúng pháp luật để tháo gỡ kịp thời, không để tình trạng tiền thì để đó mà bệnh nhân phải nằm từ 2 đến 3 người một giường.
Về phí, giá bot, viện phí, học phí, Thủ tướng yêu cầu không nên thay đổi, tránh tình trạng phức tạp.
Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành và các địa phương thực hiện nghiêm việc cắt giảm biên chế theo chủ trương của nghị quyết 39.
Đồng thời phải thực hiện nghiêm chỉ đạo của Tổng Bí thư tại các cuộc họp chủ chốt hàng tháng.
Và tại các cuộc họp của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng để làm sao cho trên dưới một lòng.
Trên cơ sở thảo luận tại phiên họp, Thủ tướng đề nghị không để lạm phát quá 4%.
Không tăng giá điện, cân nhắc kỹ thời điểm, mức độ điều chỉnh giá giáo dục, y tế.
Tập trung tín dụng sản xuất kinh doanh, điều tiết chính sách tiền tệ tài khóa phù hợp.
Sử dụng tổng thể các công cụ để kiểm soát lạm phát.
Thủ tướng nêu rõ, để kiểm soát được lạm phát năm nay có nhiều khó khăn.
Bởi giá cả của thế giới có nhiều biến động, trong đó có giá dầu tăng.
Vì vậy, đây là cuộc đấu trí tuệ, cần có biện pháp mạnh và đồng bộ trong nước.
Đây chính là bài toán lớn cùng với bài toán tăng trưởng mà các lãnh đạo ngành.
Phải cùng Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ điều hành giải quyết.
Về giải quyết vốn đầu tư công, nếu không sử dụng kịp thời sẽ bị kỷ luật và cắt vốn.
Để bảo đảm giải ngân hết số vốn được giao.
Cần thanh tra, kiểm tra và kiểm điểm các tổ chức cá nhân gây chậm trễ.
Về tín dụng tiền tệ, Thủ tướng yêu cầu cần tiếp tục triển khai cơ cấu lại các tổ chức tín dụng.
Gắn với xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng yếu kém.
Tăng cường ứng dụng các phương tiện thanh toán mới, hiện đại trên nền tảng công nghệ tiên tiến.
Bảo đảm an ninh, an toàn trong thanh toán.